Ngay sau khi xảy ra vụ cháy kinh hoàng trên địa bàn xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Lãnh đạo tỉnh ủy Bình Phước đã đến thăm hỏi, động viên gia đình có nạn nhân tử vong.
Đến thăm hỏi các gia đình, bà Trần Tuệ Hiền đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến thân nhân gia đình các nạn nhân bị tử vong do vụ tai nạn xảy ra.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước đã trao tiền hỗ trợ mỗi căn nhà bị cháy 5 triệu đồng.
Riêng hai căn nhà có người thiệt mạng được hỗ trợ 20 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Trân Thành cũng đã hỗ trợ 6 nạn nhân, mỗi người 10 triệu đồng.
Bên cạnh đó, các ban ngành, đoàn thể của tỉnh Bình Phước, huyện Chơn Thành cũng đã có những phần quà giúp đỡ các gia đình nạn nhân.
Danh tính các nạn nhân trong vụ tai nạn cháy nổ đặc biệt nghiêm trọng gồm Nguyễn Thị Cẩm Tú, 36 tuổi, Lê Ngọc Kim Ngân, 6 tuổi, con chị Tú.
Lê Hoàng Anh, 15 tuổi, con chị Tú, chị Nguyễn Thị Thắm, 36 tuổi, bạn chị Tú, Võ Hồng Anh, 6 tuổi, con ông Võ Hồng Đồng và Nguyễn Tùng Trinh, 18 tuổi, cậu của Võ Hồng Anh.
Hai nạn nhân bị thương là Thạch Văn Phong, quê ở Trà Vinh, tài xế xe bồn, và Bùi Thanh Vĩnh, 43 tuổi, ở huyện Chơn Thành, tài xế xe ba gác.
Trong đó tài xế xe bồn Thạch Văn Phong bị thương nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện các cơ quan chức năng đang chờ cho Phong hồi phục để lấy lời khai, phục vụ điều tra.